Trên địa bàn xã Mỹ Hòa, huyện Kim Bôi, tỉnh Hòa Bình, cây cầu treo bắc qua sông Bôi là con đường độc đạo để kết nối hai thôn Mị và Ba Giang với trung tâm xã huyện.
Mỗi ngày có hàng nghìn lượt người và phương tiện lưu thông qua khu vực này. Hiện nay, cây cầu treo này đã xuống cấp nghiêm trọng, rình rập nguy cơ xảy ra tai nạn đối với người qua cầu.
Cây cầu treo này dài khoảng trên 100 mét, rộng 2,6 mét, phần mặt cầu làm bằng gỗ tạp, cách mặt nước sông Bôi khoảng 20 mét, được đưa vào sử dụng năm 2009 qua thời gian sử dụng.
Đến năm 2014, cây cầu bị xuống cấp nghiêm trọng, ảnh hưởng đến an toàn giao thông, thường trực mối nguy hại rình rập đến tính mạng người dân khi qua lại.
Cũng là nút thắt trong việc phát triển kinh tế của hơn 300 hộ dân, hai thôn Mị và Ba Giang.
Để khắc phục tạm thời phục vụ việc đi lại, chính quyền xã Mỹ Hòa đã vận động người dân ủng hộ.
Bương, tre, tấm gỗ để vá víu sửa cầu.
Đặc biệt là vào mùa mưa lũ, cây cầu treo càng tròng trành dưới dòng nước chảy xiết, nguy hiểm đến tính mạng người dân khi đi qua đây.
Mỗi ngày cháu đi học hai lần, qua cái cầu rung rinh có nhiều lỗ cháu rất sợ.
Trong cái thời gian tới thì cũng tiếp tục kiến nghị với các cơ quan có thẩm quyền đẩy nhanh cái tiến độ làm sao tu sửa cái cầu này bà con đi lại nó thuận tiện hơn.
Trước thực trạng cây cầu treo.
Xuống cấp nghiêm trọng như hiện nay, chính quyền địa phương và người dân đã huy động nguồn lực để tu sửa cầu treo hàng năm.
Tuy nhiên, do nguồn kinh phí hạn hẹp nên việc sửa chữa chưa bảo đảm an toàn cho người và phương tiện lưu thông qua đây.
Rất mong tỉnh Hòa Bình sớm có phương án để người dân yên tâm mỗi khi đi qua cây cầu này.